Hội nhập không phải là cơ chế của sự xóa nhòa hay hòa tan, mà chính ở đó bản sắc, ý thức về văn hóa dân tộc lại càng phải mạnh mẽ.
Cũng trong bối cảnh xuất hiện ngày càng nhiều luồng tư tưởng khác nhau, việc định hướng giáo dục cho giới trẻ là thật sự cần thiết, cần có sự phối hợp từ gia đình, nhà trường và xã hội.
Nếu như mà giới trẻ mà hiểu về văn hóa của dân tộc chúng ta cũng như là hiểu về văn hóa của các nước bạn.
Thì khi mà một cái trào lưu văn hóa của nước bạn mà du nhập vào Việt Nam của chúng ta thì các em ý sẽ hiểu rằng là tại sao lại có cái trào lưu đó.
Bởi vì sao? Bởi vì nó phụ thuộc, nó chính là xuất phát từ cái đặc điểm về văn hóa, đặc điểm về lối sống, đặc điểm về tính cách của cái quốc gia đó. Đó.
Và khi về Việt Nam chúng ta thì chúng ta phải có những cái sự biến đổi hoặc là phải có sự điều chỉnh nào làm sao đó để thứ nhất là nó vẫn phục vụ cái sự phát triển, làm phong phú thêm đời sống văn hóa của dân tộc.
Nhưng đồng thời thì nó cũng không đi ngược lại các cái giá trị văn hóa truyền thống và đặc biệt là cái chủ động ở đây chúng ta phải thể hiện rằng là từ những cái nhà quản lý.
Từ cha mẹ, từ thầy cô, từ những cái người mà có cái tác động đối với cả giới trẻ.
Thưa quý vị, bất kỳ vấn đề gì cũng có tính hai mặt và trào lưu văn hóa mới cũng như vậy.
Những trào lưu chỉ thực sự trở thành một phần của văn hóa Việt đương đại khi được kiểm chứng bằng chính khả năng đem đến cho con người những giá trị nhân văn, hữu ích, cao đẹp hơn.
Khi đó trào lưu văn hóa mới sẽ là động lực, là phương tiện để xây dựng một nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chương trình An ninh văn hóa tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.